Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng cho biết, sắp tới thành phố sẽ mở thêm 6 tuyến xe buýt trợ giá để tăng độ bao phủ hệ thống xe buýt.
Đây là chủ trương của thành phố nhằm hoàn thiện mạng lưới vận tải công cộng phục vụ người dân và du khách trên địa bàn.
Hệ thống xe buýt trên địa bàn thành phố Đà Nẵng hiện có 14 tuyến với gần 190 xe.
Trong đó có 6 tuyến buýt liền kề, 5 tuyến buýt trợ giá, một tuyến buýt cung cấp dịch vụ trung chuyển với lộ trình dài 19 km và 2 tuyến buýt du lịch.
Hiện nay các tuyến buýt trợ giá của thành phố là 5.000 đồng một lượt, 45.000 đồng một tháng đối với các đối tượng ưu tiên và 90.000 đồng một tháng dành cho đối tượng không ưu tiên.